Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là 15 giờ, mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Một vụ tai nạn hy hữu vừa mới xảy ra tại xã Khánh Lộc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Bị vướng vào dây điện, một người đàn ông đã bị điện giật rơi xuống sông tử vong.
Vào chiều qua, người dân địa phương nghe thấy một âm thanh lớn, kèm theo đó là một người đàn ông rơi xuống sông.
Và sợi dây điện hạ thế bắc qua sông vào nhà ông Dương Khôi Nguyên bị kéo đứt.
Người dân nhanh chóng đưa người bị nạn vào bờ và sơ cứu, nhưng nạn nhân là anh Nguyễn Văn Đấu đã tử vong.
Theo nhận định, nhiều khả năng trong lúc điều khiển ghe chở vật liệu xây dựng.
Khi đến đoạn sông trên thì anh Đấu không may bị vướng vào đường dây, bị điện giật rơi xuống sông và tử vong.
Mạo nhận là cán bộ văn phòng chính phủ, có biết nhiều lãnh đạo và ở cấp cao và có thể xin việc.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của các bị hại.
Bùi Minh Nguyệt sinh năm 1973, trú tại đường Lê Trọng Tấn, thành phố Hà Nội.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội bắt giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy, mặc dù không có công ăn việc làm ổn định, không có bất cứ mối quan hệ nào.
Và bản thân có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng hợp hình phạt là 12 năm tù.
Đang được hoãn thi hành án vì lý do nuôi con nhỏ, nhưng Nguyệt đã giả danh là cán bộ.
Văn phòng Chính phủ. Có quen biết nhiều lãnh đạo cấp cao có thể xin việc, chạy công chức, chuyển công tác.
Xin đi du học hưởng học bổng toàn phần do chính phủ tài trợ tại Anh, Mỹ, Trung Quốc để lừa đảo.
Tùy vào nhu cầu của bị hại, mỗi trường hợp Nguyệt thu từ 25.000 usd đến 50.000 usd.
Theo điều tra ban đầu, từ cuối tháng 7 năm 2018 cho đến nay, Nguyệt đã chiếm đoạt của nhiều bị hại.
Với tổng số tiền là trên 15 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, lừa đảo qua các mạng xã hội.
Như là Facebook hay là Zalo hoặc là WhatsApp đã không còn là một thủ đoạn mới.
Tuy nhiên thì do nhẹ dạ và hám lợi cho nên một số người dân vẫn bị mắc bẫy.
Và mới đây nhất, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã liên tiếp xảy ra 4 vụ các đối tượng sử dụng tài khoản Facebook.
Để lừa đảo chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng của các phụ nữ tại thành phố Cẩm Phả, thị xã Quảng Yên và huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Đầu tháng 6 năm 2018, có một tài khoản tên James Jerry kết bạn, làm quen với chị Trần Thị Nhung.
chú tại thành phố quảng ninh

Đối tượng này cho chị Nhung biết mình sinh năm 1970, hiện đang sống tại Vương quốc Anh và làm việc tại công ty dầu khí Victoria.
Một tháng sau, James Jerry nói muốn tặng chị Nhung trang sức và 500.000 đô la Mỹ.
Từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 20 tháng 8 năm 2018, có một người tự xưng là nhân viên công ty chuyển hàng.
Gọi điện cho chị Nhung thông báo về món hàng gửi qua đường hàng không từ nước Anh.
Nếu chị muốn nhận thì phải nộp nhiều khoản phí khác nhau.
Do tin tưởng James Jerry, chị Nhung đã ba lần.
Chuyển tổng số 517 triệu đồng vào các tài khoản khác nhau của các chi nhánh ngân hàng tại tp hcm cho đối tượng trên.
Sau khi nhận được tiền, bọn chúng tắt máy, khóa tài khoản Facebook. Khi mà họ nói là có một cái gói quà đã đến Việt Nam và yêu cầu tôi là để mà nhận được cái gói quà đấy thì là họ đã đưa ra rất nhiều lý do khác.
Nhau. Và những cái lý do đấy thì là khiến tôi thấy bị thuyết phục, cho nên là nhiều lần là tôi đã chuyển tiền vào cái số tài khoản của người gọi điện thoại đến.
Cũng với phương thức thủ đoạn tương tự như trên, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của chị Trần Thị Quỳnh Hương.
Chú tại huyện Vân Đồn số tiền 716 triệu đồng. Chị Nguyễn Thị Trang, chú thành phố Cẩm Phả, 590 triệu đồng.
Và chị Nguyễn Thị Nguyệt, chú tại thị xã Quảng Yên, 628 triệu đồng.
Theo cơ quan chức năng, so với trước đây, phương thức thủ đoạn của các đối tượng tinh vi hơn.
Chúng thường sử dụng sim giác để thực hiện các cuộc gọi, đồng thời thuê sinh viên, những người lao động tự do để mở tài khoản tại nhiều ngân hàng.
Sau khi nhận được tiền của nạn nhân, chúng nhanh chóng chuyển, rút tiền lòng vòng qua nhiều ngân hàng khác nhau.
Gây khó khăn cho việc phong tỏa tài khoản.
Các đối tượng này thì thường là một đối tượng là lập một cái Facebook giả, giả danh là người nước ngoài.
Và chúng thì thường đăng những cái thông tin hình ảnh có liên quan về cái việc mà các đối tượng này.
Ờ.
Là người nhiều tiền để tạo lòng tin đối với người bị hại.
Sau đó những đối tượng khác sẽ giả danh là nhân viên hải quan hoặc là nhân viên hàng không.
Và trực tiếp gọi điện cho người bị hại để nói với người bị hại là cái đồ vật mà các đối tượng này gửi.
Đã về đến Việt Nam và yêu cầu người bị hại phải nộp tiền vào tài khoản ngân hàng mà đối tượng cung cấp.
Để được nhận cái gói hàng đấy.
Để ngăn chặn hành vi lừa đảo trên, công tác tuyên truyền vẫn cần được tăng cường trong thời gian.
Tới và ngay từ tổ dân phố, khu phố.
Bên cạnh đó, các ngân hàng cần có sự trao đổi thông tin thường xuyên với cơ quan chức năng.
Kịp thời phong tỏa những tài khoản có dấu hiệu khả nghi trước khi chúng tẩu tán.
Về phía nhân dân, cần nêu cao tinh thần cảnh giác trong việc sử dụng mạng xã hội.
Nếu phát hiện thấy hành vi không bình thường, phải nhanh chóng báo tin cho cơ quan chức năng.
Để kịp thời ngăn chặn và bắt giữ đối tượng.
Thông tin về việc bắt giữ các đối tượng đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản.
Tại Cần Thơ và Quảng Ngãi sẽ có trong cụm tin vắn.
Chiều ngày 5 tháng 10, các lực lượng công an thuộc công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện.
Bắt giữ ba đối tượng đột nhập vào các nhà trọ để trộm cắp tài sản.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Hoàng, Lưu Quốc Phú và Phan Thị Tuyết Ngọc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận đã thực hiện vụ trộm gần 4 lượng vàng 24K và.
K, 2,5 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ cá nhân tại nhà trọ phường Hưng Phú, quận Cái Răng.
Bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Ngoài ra, các đối tượng còn khai nhận đã thực hiện hai vụ trộm khác.
Lực lượng công an đã thu giữ một số nữ trang gồm nhẫn, dây chuyền, 2 triệu đồng tiền mặt.
Và 6 điện thoại di động là tăng vật của các vụ trộm.
Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi vừa làm rõ đối tượng Bùi Phước Trọng đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn vào ban ngày, đi dạo quan sát các nhà dân sơ hở, sau đó lẻn vào trộm cắp tài sản.
Trọng đã đột nhập vào nhà anh Bùi Phước Toàn ở xã Nghĩa Thương trộm trên 10 triệu đồng và một điện thoại di động.
Vờ hỏi mua vàng, lợi dụng sơ hở của chủ tiệm, đối tượng bất ngờ giật dây chuyền và lắc vàng rồi bỏ chạy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã tạm giữ đối với Châu Long Ẩn.
Tên gọi khác là Hận, về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 5 rưỡi chiều ngày 4 tháng 10, Ẩn đến tiệm vàng Trung Kiên thuộc thị trấn Trần Văn Thời.
Giả vờ mua vàng. Lợi dụng sơ hở của chủ tiệm vàng, Ẩn đã thực hiện hành vi giật một sợi dây chuyền.
Và một sợi lắc vàng loại 24K có trọng lượng 2 lượng vàng, sau đó bỏ chạy.
Nghe thấy tiếng chi hô, nhiều người dân xung quanh khu vực trên đã truy đuổi và bắt giữ được Ẩn cùng với tang vật.
Giao cho cơ quan công an.
Cơ quan điều tra công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã gia hạn lệnh tạm giữ hình sự nhóm 5 đối tượng.
để điều tra
Điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ xảy ra tại khu vực.
Trạm thu phí cầu sông Cái Nhỏ.
Nhóm 5 người gồm Phạm Hoàng Quy, Trần Thanh Tùng, Phạm Anh Vũ, Trần Thiện Thắng và vợ là Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Trước đó từ 20 h đến 22 h ngày 29 tháng 9, các đối tượng trên đã có hành vi la hét lớn tiếng, điều khiển xe tải.
Gây cản trở ùn tắc giao thông tại trạm thu phí cầu sông Cái Nhỏ thuộc xã Bình Thạnh, huyện Cao Lãnh.
Ngoài ra, các đối tượng còn có hành vi nhiều lần hành hung, ngăn cản không cho lực lượng công an làm nhiệm vụ điều tiết giao thông.
Ngăn cản xe của lực lượng cảnh sát 113 đang làm nhiệm vụ và đánh gây thương tích cho một số cán bộ chiến sĩ.
Mặc dù đã được lực lượng công an tuyên truyền nhắc nhở nhiều lần, nhưng các đối tượng trên vẫn tiếp tục có hành vi ngăn cản chống đối.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự hai nghi can là Đào Xuân Tùng và Trần Văn Tài về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó, Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh phát hiện nhóm đối tượng có dấu hiệu cho vay nặng lãi và bắt giữ người trái pháp luật nên tiến hành điều tra.
Sau nhiều ngày theo dõi, công an huyện tiến hành bắt khẩn cấp Tùng và Tài, thu giữ nhiều giấy tờ có liên quan.
Hai đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2018 cho đến nay, Tùng làm thuê cho Đoàn Duy Hưng là giám đốc một công ty.
Công việc của Tùng là dùng tiền của Hưng đưa cho những người dân ở quanh khu vực huyện Gò Dầu vay tiền.
Tùng đã thuê Tài và Hiếu chưa rõ lai lịch hàng ngày đi thu tiền.
Bọn chúng đánh và khống chế vợ chồng bà Nguyễn Thị Lành là người vay tiền và ép viết giấy nợ.
Qua làm việc với hàng chục nạn nhân vay tiền, được biết bọn chúng cho vay tiền với lãi suất từ 182 cho đến 282% một năm, cao gấp nhiều lần so với quy định.
Hiện công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục làm rõ hành vi cho vay nặng lãi của các đối tượng.
Công an thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh vừa vận động thành công đối tượng truy nã đặc biệt.
Phạm Văn Chí, sinh năm 1988, trú tại thành phố Hải Phòng, ra đầu thú về hành vi giết người.
Vào trưa ngày 3 tháng 9 tại phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Phạm Văn Chí cùng một số đối tượng tham gia vụ ẩu đả khiến một người tử vong.
Ngay sau khi gây án, Phạm Văn Chí bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định truy nã đặc biệt về hành vi giết người.
Qua công tác xác minh truy bắt, vận động đầu thú, Công an thị xã Đông Triều đã tiếp xúc người thân và các mối quan hệ quen biết khác của Phạm Văn Chí nhằm thuyết phục đối tượng ra đầu thú.
Và cho đến chiều ngày 1 tháng 10, đối tượng Trí đã đến công an thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh để đầu thú.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Trường, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Thượng, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa, về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Còn về tội giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Thị Khanh, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xã Dân Lý, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trần Đình Mạnh sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại xã Cẩm Vân, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.